Sẽ bị dừng thu phí nếu không sửa chữa hư hỏng đường. Đây là một trong những nội dung quy định tại Thông tư 15 vừa được Bộ Giao thông Vận tải ban hành.
Theo thông tư 15, nếu doanh nghiệp hoặc nhà đầu tư vi phạm chất lượng bảo trì để xảy ra các tình huống có nguy cơ mất an toàn giao thông.
Ùn tắc giao thông kéo dài hoặc khi hệ thống thu tiền dịch vụ sử dụng đường bộ bị trục trặc, hư hỏng mà không được khắc phục kịp thời.
Hoặc đã được cơ quan chức năng yêu cầu khắc phục hai lần bằng văn bản nhưng không khắc phục hoặc chậm khắc phục.
Thì bị áp dụng hình thức tạm dừng thu phí cho đến khi có văn bản cho phép thu phí trở lại của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Về thẩm quyền dừng thu, thông tư quy định, Tổng cục Đường bộ Việt Nam quyết định việc tạm dừng thu đối với các trạm trên quốc lộ.
Đường cao tốc do Trung ương quản lý. Thông tư cũng quy định thẩm quyền quyết định tạm dừng thu hoặc trừ thời gian thu đối với trạm thu phí trên đường địa phương, quốc lộ.